Sau quá trình thảo luận kéo dài 2 năm, EU, Mỹ và Nhật Bản vừa đưa ra đề xuất các quy tắc thương mại toàn cầu mới.
Nhằm hạn chế hoạt động trợ cấp mà các nước này cho là đang tác động tiêu cực đến nền kinh tế thế giới.
Ba nước dự kiến sẽ đưa đề xuất này lên Tổ chức Thương mại Thế giới.
Thông cáo chung của ba bên nhận định các quy tắc hiện hành của WTO là không đủ để xử lý hệ quả của hoạt động trợ cấp với thị trường.
Dự kiến Mỹ, EU và Nhật Bản sẽ gặp nhiều khó khăn trong thuyết phục các thành viên của WTO như Trung Quốc thông qua đề xuất mới.
Động thái này diễn ra một ngày trước khi Mỹ và Trung Quốc sẽ ký thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 ở Washington.
Thỏa thuận thương mại giữa Mỹ và Trung Quốc có thể dẫn đến việc Trung Quốc mua nhiều sản phẩm Mỹ hơn.
Song lại không giải quyết được những vấn đề khó khăn như hoạt động trợ cấp.